các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới Bệnh viện Sanh Pôn để thăm các cháu và chỉ đạo các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội để chăm sóc và điều trị các cháu.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội rà soát công tác tiêm chủng, thực hiện việc bảo quản, lưu giữ, vận chuyển và sử dụng vaccine nói chung và vaccine phòng COVID-19 nói riêng đúng theo quy định của Bộ Y tế, tăng cường giám sát để không xảy ra các sự cố tương tự.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng yêu cầu xử lý nghiêm những cán bộ, nhân viên y tế liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Đến sáng ngày 5 tháng 11, sau 48 giờ tiêm, hầu hết các cháu đều tỉnh táo, ăn bú tốt. Một số cháu có biểu hiện sốt, quấy khóc, kém ăn đã đỡ.
Các bác sĩ và điều dưỡng tiếp tục theo dõi sát tình trạng sức khỏe và chăm sóc kịp thời cho các cháu, hỗ trợ tư vấn cho các bậc phụ huynh.
Như đã đưa tin về sự cố tiêm nhầm vaccine cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi ở Quốc Oai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố Hà Nội đã có những chỉ đạo khẩn cấp trong đêm 4 tháng 11.
Hơn 0 giờ ngày 5 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội phát đi thông tin ban đầu về sự cố y khoa trong tiêm chủng cho đối tượng là trẻ nhỏ tại trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai.
Theo đó, ngày 3 tháng 11, trạm y tế xã Yên Sơn tổ chức tiêm chủng cho các cháu có độ tuổi từ 1 tháng đến 6 tháng tuổi.
Trong quá trình tiêm đã xảy ra sự cố tiêm nhầm vaccine Comirnaty phòng COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương chuyển toàn bộ 18 trẻ đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Sở Y tế Hà Nội đã báo cáo Bộ Y tế và tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư hàng đầu trong nước, các chuyên gia y tế của các tổ chức y tế thế giới và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Các chuyên gia hàng đầu của Bệnh viện Nhi Trung ương đã trực tiếp thăm khám cho các bé.
Hiện tại sức khỏe của các bé đều ổn định.
Một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm, không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Huyện Quốc Oai đã chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ dây tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm và rà soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn Hà Nội, tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin vào trưa ngày 4 tháng 11, tại trụ sở UBND huyện, ông Nguyễn Trường Sơn, Chủ tịch UBND huyện đã chủ trì cuộc họp chỉ đạo xử lý sự cố tiêm chủng cho trẻ em từ 2 tháng tuổi đến 6 tháng tuổi tại trạm y tế xã Yên Sơn.
Theo ông Nguyễn Trường Sơn, Ủy ban nhân dân huyện xác định đây là sự cố rất nghiêm trọng ngoài ý muốn xảy ra trên địa bàn huyện giữa thời điểm cả hệ thống chính trị của huyện đang tập trung cao độ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện.
Chủ tịch ubnd huyện đã gọi điện báo cáo trực tiếp giám đốc sở y tế và thường trực huyện ủy để xin ý kiến chỉ đạo.
Chủ tịch ubnd huyện giao giám đốc trung tâm y tế huyện có báo cáo bằng văn bản về vụ việc để báo cáo sở y tế và huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện, đồng thời khẩn cấp triển khai các biện pháp về nghiệp vụ y tế để đón và đưa các cháu đi bệnh viện Sanh Pôn để khám, theo dõi, chăm sóc và điều trị cho các cháu phải đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe.
Ubnd huyện phân công lãnh đạo huyện, các ngành liên quan chia làm 4 tổ công tác xuống gặp gỡ, thăm hỏi gia đình các cháu để nhận trách nhiệm về sự việc.
Giao giám đốc bệnh viện đa khoa huyện bố trí lực lượng y bác sĩ, các trang thiết bị y tế cần thiết và phương tiện hỗ trợ các gia đình trong quá trình đưa đón các cháu đến bệnh viện Xanh Pôn.